Tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp Viện trưởng Viện Kiểm sát tối cao Bulgaria Sotir Sazarov.
Nhân dịp sang thăm và làm việc tại Việt Nam, theo lời mời của Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Lê Minh Trí.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đánh giá cao Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Việt Nam và Viện Kiểm sát tối cao Bungary.
Đã chủ động thiết lập quan hệ, ký kết và triển khai thực hiện thỏa thuận hợp tác.
Chủ tịch nước đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp thực hiện tốt thỏa thuận hợp tác đã ký.
Trong đó tập trung vào các lĩnh vực trao đổi đoàn cấp cao sang thăm làm việc.
Trao đổi kinh nghiệm xây dựng và thực thi pháp luật, tăng cường phối hợp trong đào tạo bồi dưỡng cán bộ.
Trao đổi thông tin kịp thời, phối hợp chặt chẽ trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, bảo vệ các quyền và lợi ích hợp pháp của công dân sinh sống, làm việc ở hai nước.
Tăng cường phối hợp và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế mà hai bên cùng tham gia.
Báo cáo với Chủ tịch nước về kết quả hội đàm, ngài Viện trưởng Sotia Sacharov cho biết.
Hai bên đã thống nhất quyết tâm tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai ngành kiểm sát.
Qua đó đóng góp vào sự phát triển quan hệ hai nước Bungary và Việt Nam.